Tại Gia Lai, mưa lũ đã khiến nhiều địa phương bị ngập sâu trong nước.
Chính quyền sở tại đang cố gắng giúp người dân đến nơi an toàn.
Và chuẩn bị mọi phương án cứu hộ, cứu nạn khi mưa lũ dâng cao.
Nhiều đoạn đường trên quốc lộ 25 bị ngập cục bộ và nguy cơ sạt lở cao.
Một số diện tích lúa và hoa màu bị ngập trắng.
Nhiều buôn làng ở các huyện, thị xã An Khê, Ayupa, Iapa, Control bị cô lập.
Các cấp chính quyền địa phương đã dùng các loại phương tiện khẩn trương đưa người dân ra khỏi vùng ngập lụt.
Theo Đài khí tượng thủy văn khu vực Tây Nguyên, từ sáng ngày 2 tháng 11 đến nay.
Các huyện phía đông và đông nam của tỉnh Gia Lai có mưa rất to và kéo dài.
Lượng mưa đo được ở thị xã An Khê là hơn 155 mm.
Tại thị xã Ayunpa và huyện Krongpa là khoảng 120 mm.
Mưa lớn cùng với việc các thủy điện, thủy lợi xả lũ đã khiến nước sông Ba dâng rất nhanh.
Tính đến 18 h ngày 3 tháng 11.
Mực nước trên sông Ba vẫn ở mức xấp xỉ báo động 3.
Trong vài ngày tới, mực nước ở vùng hạ lưu vẫn còn dâng cao.
Các cấp chính quyền địa phương đã chủ động phương án cứu hộ cứu nạn.
Huy động tối đa lực lượng túc trực tại địa bàn nguy hiểm.
Nhằm hạn chế đến mức thấp nhất về người và của.